Bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 4 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết Việt Nam có thêm 267 ca mắc COVID-19.
Tại 8 địa phương, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 217 ca.
Đến nay, Việt Nam có tổng cộng 19.310 bệnh nhân.